Nhân kỷ niệm 23 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc, với mong muốn góp phần thúc đẩy quan hệ ngoại giao nhân dân.
Giúp người dân hai nước gần gũi, hiểu hơn về văn hóa của nhau.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật mang tên Nhật ký hy vọng của Hương đã được tổ chức tại Hà Nội.
Với sự góp mặt của các nghệ sĩ Việt Nam và Hàn Quốc.
Bên cạnh vở nhạc kịch hiện đại Nhật ký hy vọng của Hương với các câu chuyện về những ước mơ gian khó.
Về tình yêu và hy vọng của một cô gái trẻ Việt Nam kết hôn với người Hàn Quốc.
Các nghệ sĩ Việt Nam và Hàn Quốc còn biểu diễn các tác phẩm dân ca vùng Nam Đô.
Như múa thiên hạ Thái Bình, biểu diễn đàn bầu tập thể, múa quạt.
Kể từ khi Việt Nam Hàn Quốc thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 22 tháng 12 năm 1992.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai quốc gia đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Và ngày càng đi vào chiều sâu và trở thành đối tác quan trọng trên nhiều lĩnh vực.
Hàn Quốc đã trở thành một trong những đối tác quan trọng hàng đầu đối với Việt Nam.
Khi đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về ODA.
và là đối tác thương mại lớn thứ hai
Đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam với kim ngạch thương mại song phương năm 2017.
Đạt 61,5 tỷ usd và đạt 31,1 tỷ usd chỉ trong 6 tháng đầu năm 2018.